Sáng nay 26 tháng 7, thành phố Đà Nẵng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Và tổng kết 5 năm hỗ trợ nhà ở đối với người có công giai đoạn hai nghìn.
Trong những năm qua, cùng với việc đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Đảng bộ chính quyền thành phố Đà Nẵng luôn xác định công tác chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ.
Người có công với cách mạng là nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên.
Từ năm 2014 đến nay, bằng nhiều nguồn kinh phí, thành phố đã triển khai thực hiện hỗ trợ sửa chữa nhà ở.
Xây mới hơn 7.400 nhà với tổng kinh phí hơn 223 tỷ đồng.
Riêng năm 2018, thành phố đã hỗ trợ sửa chữa và xây mới hơn 2.300 nhà, cơ bản đã hoàn thành mục tiêu đề ra.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Trương Quang Nghĩa.
Đã truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho năm bà mẹ có con liệt sĩ.
Cũng tại buổi lễ, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tặng bằng khen cho 19 tập thể và 26 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện kế hoạch hỗ trợ sửa chữa xây mới nhà ở.
Cho người có công với cách mạng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong năm hai nghìn.